Ngay sau những hình ảnh hăng hái, sẵn sàng lên đường nhập ngũ của các tân binh trong ngày đầu năm mới vừa qua.
Là việc các chiến sĩ phải lập tức bắt nhịp với cường độ huấn luyện, học tập của môi trường quân ngũ.
Do vậy cũng dễ hiểu khi các tân binh gặp nhiều khó khăn trong những ngày đầu nhập ngũ.
Nhưng bằng tình cảm, trách nhiệm của những người anh thế hệ đi trước.
Đội ngũ cán bộ các cấp luôn hỗ trợ, động viên các tân binh nhanh chóng hòa nhập.
Sau đây là những ghi nhận về những ngày đầu trong quân ngũ tại các đơn vị huấn luyện chiến sĩ mới thuộc quân khu 4.
Tân binh Lô Văn Lương, dân tộc Thái, tỉnh Nghệ An.
Mặc dù đã thi đậu vào trường Đại học Du lịch Huế, nhưng vì ước mơ trở thành người chiến sĩ quân đội.
Nên em tình nguyện viết đơn lên đường nhập ngũ và được biên chế về tiểu đoàn 13, lữ đoàn thông tin 80.
Khi bước vào đây thì được chỉ huy các cấp, các bạn bè thì cũng động viên khá là nhiều.
Nên là.
Em cũng thấy bớt phần nào là bỡ ngỡ hơn ở khi mới bước vào trong quân đội.
Em sẽ quyết tâm hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao trong thời gian tại ngũ.
Và cố gắng rèn luyện tốt hơn bản thân, học tập thật tốt để thi đậu vào các trường quân đội.
Để phục vụ thật tốt cho Tổ quốc.
tốt nghiệp trường đại học sư phạm huế năm hai nghìn mười bảy
Phạm Ngọc Sơn đã có hơn một năm làm thầy giáo cấp 3 ở tỉnh Bình Dương.
Nhưng khi nhận được lệnh gọi nhập ngũ, Sơn đã tạm gác lại mọi chuyện để lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Trước khi vào nhập ngũ thì em rất là bỡ ngỡ.
Nhưng khi vào trong quân ngũ rồi thì được các anh chỉ huy giúp đỡ cho em tận tình.
Hướng dẫn cho em từ cách sinh hoạt, thời gian biểu, cách ăn uống.
Thì em cũng cố gắng để hoàn thành nhiệm vụ.
Để sau này phục vụ.
Trong quân đội được lâu dài.
Còn không thì em sẽ được cố gắng để về địa phương để phục vụ cho địa phương.
Đến từ nhiều miền quê khác nhau, năm 2019.
Trên 6 thanh niên của địa phương 6 tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Được biên chế vào các đơn vị trực thuộc quân khu huấn luyện chiến sĩ mới.
Đối với các đồng chí dân tộc thiểu số khi mới bước vào cái môi trường tập thể sống chung rất là đông.
Cho nên là cái giao tiếp của các đồng chí là cũng ban đầu là cũng đang còn là bỡ ngỡ.
Cho nên là chúng tôi đã nhanh chóng gặp gỡ.
Và động viên giúp đỡ những đồng chí này và những đồng chí gặp khó khăn về hoàn cảnh gia đình.
Để giúp cho đồng chí là nhanh chóng là tiếp cận với các cái hoạt động của quân sự.
Để làm sao giúp các đồng chí hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ trong khóa huấn luyện chiến sĩ mới.
Những ngày đầu trong quân ngũ, nỗi nhớ nhà, nỗi nhớ bạn bè và cách sinh hoạt quen thuộc.
Khi còn ở gia đình của các chiến sĩ mới sẽ được gác lại.
Thay vào đó là những thử thách mới với nhiều trải nghiệm mới lạ và bổ ích.
Dù ở bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì, trong mọi hoạt động của chiến sĩ mới.
Sẽ luôn có sự đồng hành giúp đỡ, sẻ chia, dìu dắt đầy trách nhiệm của các thế hệ đi trước.
Với người lính trẻ, đó là điểm tựa, là niềm tin để các anh vững bước.
Ra sức thi đua hoàn thành tốt chức trách nhiệm vụ được giao.